Thời gian vừa qua, công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật cho công nhân lao động luôn được công đoàn các khu công nghiệp ở tỉnh Hà Nam chú trọng thực hiện.
Qua đó góp phần nâng cao nhận thức và bảo vệ quyền, lợi ích chính đáng của công nhân lao động.
Từ đầu năm 2019 đến nay, công đoàn các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam đã tổ chức 8 buổi tuyên truyền, phổ biến chính sách pháp luật của nhà nước.
Cho gần 4.000 công nhân lao động và người sử dụng lao động.
Tại các buổi tuyên truyền, những câu hỏi thắc mắc của công nhân đối với chính sách, pháp luật về lao động.
Công đoàn cũng đã được các báo cáo viên giải đáp, giúp công nhân hiểu rõ quyền lợi, trách nhiệm của bản thân.
Cùng người sử dụng lao động xây dựng quan hệ lao động hài hòa, ổn định, tiến bộ trong doanh nghiệp.
Nhờ tích cực tuyên truyền phổ biến và giáo dục pháp luật cho công nhân lao động.
Nên từ đầu năm đến nay, tại các khu công nghiệp của tỉnh Hà Nam không xảy ra đình công, tranh chấp lao động tập thể.